Thưa quý vị và các đồng chí, thay vì phải mang nhiều loại giấy tờ như là giấy chứng nhận tiêm hai mũi vaccine, giấy xét nghiệm COVID-19.
Thì những thông tin này đã được tích hợp ngay trong thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Và trong hai trận thi đấu bóng đá vừa qua của đội tuyển Việt Nam trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Bộ Công an lần đầu tiên đã triển khai hệ thống trang thiết bị công nghệ kiểm soát khán giả vào sân.
Bằng cách quét mã QR trên căn cước công dân có gắn chip hay là trên các ứng dụng.
Điều này đã giúp cho người dân vào sân được nhanh chóng, chính xác thông tin, tránh tụ tập đông người.
Và phù hợp với việc thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Trong trận thi đấu giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và Ả Rập Xê Út diễn ra vào chiều ngày 16 tháng 11, ngay tại cổng vào.
Lực lượng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đã kiểm soát 23 trên 33 luồng vào sân.
Trong đó tại hai luồng sử dụng thẻ căn cước công dân.
Và ứng dụng VNeID.
Đơn vị này đã bố trí 15 thiết bị chuyên dụng để quét mã QR.
Khán giả vào sân khi sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip tích hợp thông tin mũi tiêm vaccine và test covid mười chín.
Chỉ mất chưa đầy 3 giây đã thông qua vòng kiểm soát phòng dịch.
Ngày nay mình cảm thấy bất ngờ vì dùng cái căn cước công dân này rất là nhanh.
Vì mình quẹt vào đó thì có thể hiển thị hết thông tin của mình.
Mình đã tiêm đủ hai mũi và có chứng nhận âm tính.
Cảm thấy không cần phải nhiều giấy tờ lằng nhằng như trước nữa.
Thực ra em thấy rất là tiện, rất là tiện và rất là thoải mái.
Và mình không bị mất thời gian, rất là tốt.
Thì tất cả là đều nằm ở trong cái thẻ căn cước công dân của anh rồi.
Tôi rất là vui và đã được Bộ Công an làm cho giấy căn cước công dân gắn chip.
Để làm những thủ tục rất thuận tiện và nhanh gọn.
Trước đó, trong trận thi đấu giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và Nhật Bản ngày 11 tháng 11.
Lần đầu tiên việc kiểm soát khán giả vào sân đã.
Được thực hiện bằng việc quét mã QR trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Kết quả cho thấy có 6.016 khán giả sử dụng căn cước công dân gắn chip để qua cổng.
Bên cạnh đó, khán giả cũng có thể sử dụng thông báo số định danh.
Do công an cơ sở cấp có giá trị tương đương như thẻ căn cước công dân gắn chip.
Lực lượng chức năng cũng tiến hành quét mã QR trên các ứng dụng như VNeID.
Pc covid hoặc sổ sức khỏe điện tử đã được tích hợp các thông tin về mũi tiêm hoặc giấy xét nghiệm.
Giúp khán giả nhanh chóng đáp ứng các điều kiện để vào sân.
Đây là lần đầu tiên mà chúng tôi sử dụng cái ứng dụng trên thẻ căn cước công dân.
Đối với một cái sự kiện lớn.
Tuy nhiên là chúng tôi đã có kế hoạch để cái thẻ căn cước công dân gắn chip.
Sau này có thể sử dụng được rất nhiều các cái ứng dụng.
Tôi nói ví dụ như đối với các trận đấu lần sau.
Nếu khi chúng ta sử dụng.
Cái thông tin của người khán giả mà mua vé thì hoàn toàn chúng ta có thể không cần phải xuất vé.
Mà có thể tích hợp ngay trên cái thẻ căn cước công dân.
Cũng để đảm bảo các quy định phòng chống dịch, khán giả trước khi vào sân được yêu cầu.
Checkpoint khai báo y tế. Việc áp dụng công nghệ với thiết bị quét mã QR.
Trên căn cước công dân gắn chip điện tử và các ứng dụng đã phục vụ phòng chống dịch.
Thực hiện cải cách hành chính, tạo thuận lợi cho công dân.
Chị Hương và chị Tuyết, công dân ở phường Lương Khánh Thiện, thành phố Phủ Lý cùng với một số người dân.
Đã phát hiện một nam học sinh ngồi ở vườn hoa thành phố Phủ Lý bên cạnh chiếc xe đạp.
Với tinh thần mệt mỏi. Sau đó cháu bé uể oải đạp xe đi về hướng huyện Thanh Liêm.
Xác định cháu bé có thể bị lạc đi một mình giữa đêm tối rất nguy hiểm.
Nên các chị đã liên lạc với công an huyện Thanh Liêm để kịp thời giúp đỡ.
Tại trụ sở công an, công an huyện thăm hỏi cháu bé cho biết là Phạm Hoàng Phi Bảo.
Sinh năm 2009, ở phường Bích Đào, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Sau khi tan học buổi chiều, cháu một mình đạp xe ra tìm nhà họ hàng ở thành phố Phủ Lý chơi.
Nhưng không tìm được, bị lạc đường. Ngay trong đêm, công an huyện Thanh Liêm đã nhanh chóng.
Tiến hành xác minh và thông báo cho thân nhân gia đình cháu bé đến đón về.
Tại cơ quan công an, gặp lại con, chị Nguyễn Thị Dung, mẹ của cháu Bảo không giấu nổi sự vui mừng.
Xúc động, bày tỏ lòng cảm ơn sâu sắc trước sự chăm sóc giúp đỡ tận tình.
Nghĩa cử cao đẹp của quần chúng nhân dân cũng như cán bộ chiến sĩ công an huyện Thanh Liêm.
Đã giúp cháu về với gia đình an toàn.
Tại phiên tòa xét xử cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Tài cùng 8 đồng phạm.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản diễn ra vào sáng và chiều nay.
Nữ bị cáo Phan Thị Bạch Diệp là người bị cáo buộc gây thiệt hại cho nhà nước 186 tỷ đồng.
Trong việc hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng.
Nhà đất 185 Hai Bà Trưng đã cho rằng mình không lừa đảo, không ký hợp đồng thế chấp nhà 57 Cao Thắng.
Cho ngân hàng Agribank chi nhánh tp hcm để vay gần 22.000 lượng vàng.
Bị cáo Dương Thị Bạch Diệp khai vào năm 2007 do cơ sở 185 Hai Bà Trưng xuống cấp.
Trung tâm ca nhạc nhẹ đã liên hệ với công ty Diệp Bạch Dương để hợp tác đầu tư và nâng cấp trụ sở.
Bị cáo Diệp đề xuất hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng, quận 3 để lấy mặt bằng 185 Hai Bà Trưng.
Với trung tâm ca nhạc nhẹ.
Tuy nhiên, sau khi được cơ quan có thẩm quyền cấp giấy chứng nhận nhà đất số 185 Hai Bà Trưng.
Bị cáo Diệp không đưa tài sản này vào ngân hàng để rút giấy chứng nhận nhà đất số 57 Cao Thắng ra.
Bàn giao sang tên cho trung tâm ca nhạc nhẹ như cam kết.
Thay vào đó, bị cáo Diệp tiếp tục dùng nhà đất 185 Hai Bà Trưng thế chấp vay tiền.
Tại ngân hàng Phương Nam, nay là Sacombank.
Đến nay không có khả năng trả nợ, khiến nhà nước mất tài sản là nhà đất số 185 Hai Bà Trưng.
Gây thiệt hại hơn 186 tỷ đồng.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Lê Văn Tiểu, chú tại xã Minh Thuận, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang tạm giữ để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 13 tháng 11, Lê Văn Tiểu đã sử dụng tài khoản Zalo nhắn tin cho người yêu cũ.
Hiện đang sinh sống trên địa bàn thành phố Mỹ Tho với nội dung phải chuyển 2 triệu đồng vào tài khoản của Tiểu.
Nếu không sẽ đăng tải hình ảnh và video quan hệ của hai người lên mạng xã hội.
Bị hại thông báo cho người thân biết và hẹn Tiểu đến nhà để đưa tiền.
Khi đối tượng đến nhà bị hại nhận tiền thì bị mọi người giữ lại và báo cho công an.
Bước đầu Tiểu khai nhận là người đã tạo tài khoản Zalo có tên là FE và nhắn tin tống tiền người yêu cũ.
Với thủ đoạn này, vào cuối năm 2020, người yêu cũ của Tiểu đã chuyển cho đối tượng hai lần với số tiền 6 triệu đồng. Xin được chuyển sang.
Các tin tức an ninh trật tự, đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Nghệ An vừa phối hợp với Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Phá thành công chuyên án bắt đối tượng Kha Thị Bảng, 36 tuổi, trú tại bản Na Chảo, xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, đang vận chuyển 18.000 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, qua 2 tháng tổ chức theo dõi bằng các biện pháp nghiệp vụ vào khoảng 20 giờ ngày 11 tháng 11 tại khu vực bản Bà, xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn.
Tổ công tác đã vây bắt đối tượng Kha Thị Bảng đang thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ 18.000 viên ma túy tổng hợp. Hiện lực lượng chức năng đang tạm giữ hình sự đối tượng Kha Thị Bảng để tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng chuyên án.
Còn tại thành phố Huế, công an phường Tràng An vừa phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 18 h ngày 15 tháng 11, Công an phường Trường An kiểm tra hành chính tại một phòng trọ trên đường Ấu Triệu đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Bùi Xuân Kha, sinh năm 1999, có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng công an thu giữ một gói ni lông màu xanh, bên trong có chứa 185 viên nén màu đỏ, 5 túi ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện một gói ly lông có chứa 12 viên nén màu xanh được cất giấu trong đèn chiếu sáng để dưới giường.
Qua đấu tranh, bước đầu Kha khai nhận đó là ma túy dạng đá và ma túy dạng hồng phiến do Kha mua về sử dụng và bán kiếm lời.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an cũng đã phát hiện 6 đối tượng khác đến để mua ma túy của Kha về sử dụng.
Vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt 3 bị cáo Nguyễn Thị Mận, 46 tuổi, Nguyễn Thị Anh Thư, 45 tuổi và Huỳnh Thị Kim Đào, 39 tuổi, cùng trú tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Tổng cộng 47 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo nội dung cáo trạng, các bị cáo đã tìm người để rủ dê lôi kéo tham gia hùn vốn làm thầu, để rồi đánh cháo phơi đề hoặc dùng viết mực để có thể xóa được, sửa số cho giống với kết quả xổ số.
Từ chật thành trúng dẫn đến thua lỗ và bị hại phải bỏ tiền ra chung.
Bằng thủ đoạn này, vào cuối năm 2016 đến khi bị bắt vào giữa tháng 9 năm 2020.
Các bị cáo đã lừa được nhiều nạn nhân với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt Nguyễn Thị Mận 17 năm tù, Nguyễn Thị Anh Thư và Huỳnh Thị Kim Đào.
Mỗi bị cáo 15 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra các bị cáo còn phải chịu trách nhiệm trả lại số tiền đã lừa đảo chiếm đoạt của các bị hại.
Trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình sẽ diễn ra trận đấu bóng.
Giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và đội tuyển Ả Rập Xê Út trong khuôn khổ vòng loại thứ ba FIFA World Cup 2022 khu vực châu Á.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho trận đấu cũng như việc kiểm soát y tế chặt chẽ đối với các cổ động viên để tránh lây lan dịch bệnh.
Lực lượng công an đã triển khai tối đa lực lượng giúp cho các đơn vị cùng với các đơn vị chức năng và lên phương án với từng tình huống cụ thể.
Để có thể xem màn trình diễn của các cầu thủ của chúng ta trong buổi tối ngày hôm nay tại sân vận động Mỹ Đình.
Thì người dân cũng phải tuân thủ một số những quy định bắt buộc, trong đó cái việc kiểm soát y tế sẽ là rất chặt chẽ.
Và những loại giấy tờ người dân cần mang theo trước khi vào sân đó là một là căn cước công dân.
Thứ hai đó là phiếu xác nhận đã tiêm chủng hai mũi.
Thứ ba đó là phiếu xét nghiệm âm tính với COVID-19 có thời hạn trong 72 giờ.
Và thứ tư không thể thiếu được đó là vé để vào xem trận đấu này.
Và theo như quan sát của chúng tôi.
Thì 16 giờ thì các cổng an ninh mới bắt đầu mở cửa để đón người dân vào trong sân.
Thế ngay từ rất sớm thì đông đảo người dân đã có mặt tại khu vực này.
Có vẻ như là họ khá là háo hức để xem màn trình diễn của các cầu thủ của chúng ta trong buổi tối ngày hôm nay.
Tôi là cổ động viên nhiệt tình, rất là hâm mộ bóng đá.
Thì là hôm nay đi sớm để hy vọng xem quang cảnh của sân vận động.
Và rất được muốn vào để tiếp cận với sân.
Một lần là nguyện vọng được muốn vào sân và được thưởng thức bóng đá.
Tinh thần bóng đá là trên hết.
Cho nên là việc được vào sân, các đồng chí kiểm tra rất là chặt chẽ nhưng mà rất là nhiệt tình.
Cũng không có vấn đề gì cả, rất là thuận lợi cho người dân.
Với cả đến để mà mình lấy chỗ trước, không sợ lát nữa mọi người đến đông quá đi hết cái chỗ đẹp ấy. Vì là mình đã đi lần đầu hôm trước rồi mà, nên lần này là cũng nắm kỹ và mang đầy đủ giấy tờ. Do số lượng cổ động viên đến sân từ rất sớm nên các biện pháp về an ninh cũng đã sớm được triển khai tại khu vực này. Các biện pháp kiểm soát an ninh và y tế được chia thành 3 lớp, kiểm soát.

Vào trật tự đối với những cổ động viên có mang những cháy nổ và vũ khí thô sơ, được tôi đang lập thiết hàng rào từ ngoài vào qua ba tuyến và qua cổng từ máy soi làm sao kiểm tra.

các biện pháp kiểm soát an ninh và y tế được chia thành ba lớp
kiểm soát chặt chẽ về y tế các điều kiện bắt buộc về an ninh và phòng chống cháy nổ
tại năm cổng đón cổ động viên trước khi vào sân
các phương án dự phòng tình huống số lượng cổ động viên gia tăng đột biến sát giờ thi đấu

và hướng dẫn được bà con tạo được kiện bà con vào trật tự
Loại. Tuy nhiên, chúng đã bị phát hiện trên đường đi, chưa kịp gây án. Tổ công tác bàn giao đối tượng cùng tang vật cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh điều tra xử lý theo quy định. Thưa quý vị, phạm tội làm, tàng trữ, tán phát hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt.